Tổng cục Thuế đã quy định chi tiết trong Luật Quản lý thuế về việc hướng dẫn khai thuế thu nhập cá nhân.
Và thay đổi mức thuế thu nhập chịu thuế cũng như là mức giảm trừ gia cảnh.
Quy định mới về thuế thu nhập cá nhân yêu cầu tổ chức cá nhân trả thu nhập không phát sinh khấu trừ thuế thu nhập theo tháng.
Quý vẫn phải khai thuế thay vì không phải khai thuế như trước đây.
Ngoài ra, thời điểm khai thuế thay và nộp thuế thay được thực hiện khi cá nhân phát sinh chuyển nhượng chứng khoán cùng loại.
Chuyển nhượng vốn, rút vốn. Còn việc tổ chức hợp tác kinh doanh cá nhân thì cá nhân đó không trực tiếp khai thuế.
Tổ chức có trách nhiệm khai thuế giá trị gia tăng đối với toàn bộ doanh thu của hoạt động hợp tác kinh doanh.
Theo quy định của pháp luật về thuế và quản lý thuế của tổ chức.
Trường hợp tổ chức hợp tác kinh doanh với cá nhân là hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh mà cá nhân có ngành nghề.
Đang hoạt động cùng với ngành nghề hợp tác kinh doanh với tổ chức thì tổ chức và cá nhân tự thực hiện khai thuế.
Tương ứng với kết quả thực tế hợp tác kinh doanh theo quy định.